Còn tại Thái Bình, một tụ điểm ma túy gây nhức nhối trong quần chúng nhân dân thời gian gần đây.
Vừa được công an tỉnh Thái Bình triệt phá, bắt quả tang hai đối tượng Trần Thị Thu Trang và Nguyễn Thị Hương.
Đang bán ma túy cho người nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều loại ma túy dạng đá.
Heroin, ma túy tổng hợp dạng viên nén và kể cả ketamin.
Thu giữ hai điện thoại di động, một camera giám sát và 6 triệu đồng.
Trần Thị Thu Trang là đối tượng có một tiền án 24 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Để đối phó với các lực lượng chức năng, Trang đã lắp camera giám sát khu vực trước cửa nhà.
Và thuê Nguyễn Thị Hương bán ma túy.
Trang còn lợi dụng việc mang thai và nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi để phạm tội buôn bán ma túy.
Hiện đang nuôi bốn con nhỏ.